Xác định việc phát triển hệ thống điện là một hướng đi quan trọng, góp phần tích cực vào việc phát triển kinh tế xã hội của huyện vùng sâu, vùng biên giới còn nhiều khó khăn.
Vì vậy, thời gian qua, ngành điện đã phối hợp cùng chính quyền địa phương vùng biên giới huyện Chư Prong đầu tư nâng cấp hệ thống lưới điện.
Nhằm phục vụ nhu cầu sinh hoạt, sản xuất của bà con trên địa bàn đạt hiệu quả, giúp đỡ người dân vùng sâu, vùng biên giảm nghèo bền vững.
Gia đình anh Cờ Pả Blun, làng Cờ Lả, xã Ia Mơ, huyện Chư Prong là một trong những hộ nghèo nhất xã.
Thấu hiểu hoàn cảnh của anh, Điện lực Chư Prong đã hỗ trợ lương thực, thực phẩm và sửa chữa điện, giúp gia đình anh bớt khó khăn trong cuộc sống.